các bạn hãy đăng kí cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn
Không khó để bắt gặp hình ảnh những dòng sông chết tại Hà Nội như thế này.
Nguyên nhân chính dẫn đến ô nhiễm tại các sông hồ, đó là vấn đề nước thải của gần 7 triệu người dân đang sinh sống và kinh doanh trên địa bàn.
Các con sông chạy dài hàng chục km trong thành phố.
Những dòng sông này mỗi ngày tiếp nhận khoảng 600.000 mét khối nước thải và trở thành nguồn ô nhiễm lộ thiên nguy hiểm.
Ảnh hưởng lớn tới môi trường thủ đô và đặc biệt là sức khỏe của người dân.
Theo ghi nhận tại một số nhà hàng, khách sạn, xưởng sửa chữa máy móc trên địa bàn.
Hà Nội đều xả thải trực tiếp nước thải dầu mỡ ra môi trường.
Điều này làm cho một số sông hồ trên địa bàn ô nhiễm môi trường khá trầm trọng.
Các lớp mỡ tạo thành các mảng lớn bám bề mặt hoặc treo bên trong cống.
Càng lâu, lượng mỡ tích tụ càng dày và làm tắc nghẽn đường ống thoát nước.
Theo công ty thoát nước Hà Nội, tại lưu vực bốn sông Tô Lịch, Kim Ngưu, Lử, Xét và 13 hồ cho thấy.
Tất cả các sông hồ trên đều bị nhiễm mỡ.
Tổng lượng mỡ trong sông hồ từ 0,5 đến 2,5 mg trên một lít.
Cao hơn tiêu chuẩn quốc gia về nước mặt là 0,5 mg trên một lít.
Chính vì vậy, để khắc phục hạn chế ô nhiễm môi trường.
Thành phố Hà Nội vừa tiến hành lắp đặt thử nghiệm thiết bị tách dầu mỡ tại ba địa điểm.
Sau hơn một tháng đưa vào sử dụng thiết bị này, bước đầu đã mang lại hiệu quả.
Tách dầu mỡ thải cho nhà hàng tôi. Thì qua một tháng sử dụng thì tôi thấy là cái thiết bị này nó rất là hiệu quả.
Ban đầu ngày xưa chưa có thì là bằng cái mắt thường tôi cảm nhận là nó rất, nước nó ra rất là có nhiều cái tạp chất.
Cả dầu mỡ rồi cả dầu mỡ này rồi nước rửa bát cùng kèm theo ở trong đó.
Nhưng đến khi lắp đặt.
Thiết bị này vào thì hiện tại bây giờ tôi cảm nhận bằng mắt thường cảm nhận.
Thì nước nó khác hẳn, trong hơn hẳn rất nhiều.
Và cái lượng dầu mỡ nó ra thì nó không gần như là không còn.
Thiết bị tách dầu mỡ sạch môi trường này do Hungary sản xuất.
Hệ thống lọc dầu mỡ được thiết kế giống như một bể chứa nước và được chia làm hai ngăn.
Một ngăn khi đi qua hệ thống lọc dầu mỡ sẽ đọng lại thành mảng ở phía trên bề mặt.
Ngăn còn lại là nước đã qua xử lý thải ra ngoài môi trường.
Thiết bị này có đặc tính nhỏ gọn, dễ lắp đặt bảo trì, phù hợp với các điều kiện ở Hà Nội.
Thiết bị của chúng tôi không lắp cho các gia đình.
Thường chúng tôi lắp cho các nhà hàng, bếp ăn lớn.
Nhưng chúng tôi sẽ phối hợp đẩy mạnh tuyên truyền để người dân nâng cao nhận thức.
Học dần cách bảo vệ môi trường.
Chúng tôi nghiên cứu rất kỹ lưỡng.
Thiết bị này phù hợp với điều kiện ở Hà Nội.
Đây không phải thiết bị của riêng Hungary mà được phổ cập toàn châu Âu.
Chúng tôi rất hy vọng thiết bị này sẽ góp phần làm sạch hồ ở Hà Nội.
Sau khi lắp đặt mỗi tháng một lần, công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thoát nước Hà Nội.
Sẽ lấy mẫu nước để đối chiếu lượng nước thải để so sánh trước và sau thiết bị.
Theo kế hoạch đến cuối tháng 12, công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thoát nước Hà Nội.
Sẽ thực hiện mời các chuyên gia, nhà khoa học đánh giá hiệu quả của thiết bị tách dầu mỡ.
Để gửi các cơ quan chức năng của thành phố nhằm hướng tới triển khai trên diện rộng.
Chương trình thử nghiệm này chúng tôi sẽ dự kiến thực hiện trong tháng 11.
Và sẽ có đầu tháng 12 sẽ có tiến hành kiểm tra đánh lấy mẫu.
Và trong tháng 12 sẽ có cái báo cáo đánh giá sơ bộ gửi Ủy ban thành phố cũng như các sở ban ngành.
Về kết quả cái chương trình thử nghiệm này.
Nếu chương trình thử nghiệm này mà thực hiện thành công thì chúng tôi cũng sẽ đề xuất với Ủy ban thành phố.
Là cho phép triển khai nhân rộng ra các cái cơ sở kinh doanh, cơ sở sản xuất kinh doanh khác trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Về cái độ hữu dụng của.
Cái thiết bị này thì tôi nghĩ là nên nhân rộng cho các cái nhà hàng khác.
Thế và các cái chủ và các cái hộ kinh doanh khác và những cái hộ gần như là các khu dân cư.
Để những cái thiết bị này là thiết bị cuối để ra cho cái môi trường nó trong sạch hơn.
Bước đầu với những hiệu quả tích cực từ thiết bị tách dầu mỡ trên.
Hy vọng rằng với số lượng nhà hàng quán ăn.
Nhiều như hiện nay trên địa bàn Hà Nội.
Thì việc lắp đặt thiết bị tách dầu mỡ sẽ được triển khai nhân rộng.
Cùng với việc lắp hệ thống tách dầu mỡ.
Trước đó, để hạn chế ô nhiễm môi trường các hồ sông trên địa bàn Hà Nội.
Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thoát nước Hà Nội.
Cũng đã tiến hành dùng chế phẩm Redoxy 3D của Đức để làm sạch nước hồ.
Bên cạnh sự vào cuộc của các cơ quan chức năng, sự đầu tư và quan tâm của thành phố.
Thì người dân thủ đô cũng cần nâng cao ý thức gìn giữ và bảo vệ môi trường sống xung quanh mình.
Để nước tại các sông hồ trên địa bàn Hà Nội sẽ giảm cảnh ô nhiễm như hiện nay.
Với những nỗ lực kể trên của các cấp các ngành.
Bản thân mỗi người dân cũng tự nâng cao ý thức giữ gìn cảnh quan và môi trường chung.
Góp phần xây dựng thủ đô ngày càng văn minh, sạch đẹp. Đến đây, thời lượng của chương trình Thủ đô ngày mới tuần này.
Cũng đã kết thúc. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt.